Chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden thông báo sẽ hỗ trợ các bang thuốc kê đơn điều trị cúm từ kho dự trữ chiến lược quốc gia.
Trong bối cảnh số người mắc cúm tiếp tục tăng cao trong mùa đông, gây quá tải cho hệ thống y tế.
Cụ thể, các bang sẽ có thể yêu cầu tiếp tế thuốc Tamiflu từ kho dự trữ chiến lược quốc gia thuộc Bộ Y tế và Dịch vụ Nhân sinh Mỹ.
Tuy nhiên, cơ quan này chưa công bố số liều thuốc hiện có.
Mùa cúm năm nay đến sớm và ảnh hưởng nặng nề hơn cùng với dịch COVID-19 và làn sóng lây nhiễm virus hợp bào hô hấp.
Theo CDC Mỹ, ước tính đã có 150.000 người nhập viện và 9.300 người tử vong do cúm.
Nhiều kệ hàng bày bán thuốc không kê đơn tại các hiệu thuốc và cửa hàng tạp hóa đã trống trơn khi số ca mắc cúm tăng đột biến.
Hiện cơ quan quản lý thực phẩm và dược phẩm Mỹ FDA chưa báo cáo thiếu thuốc Tamiflu.
Tuy nhiên, thị trường đang thiếu thuốc kháng sinh amoxicillin do nhu cầu tăng vọt.